Vâng thưa quý vị, Việt Nam hiện đã điều trị khỏi hơn 457.000 bệnh nhân COVID-19.
Trên tổng số 687.
63 ca mắc. Trong các bệnh nhân đang điều trị thì có gần 5.400 ca nặng.
Năm địa phương qua 14 ngày chưa ghi nhận F trong nước.
Là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình và Nam Định.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là hơn 34 triệu liều.
Bộ Y tế cũng đã phân bổ thêm cho tp hcm 54.700 liều vaccine AstraZeneca.
Và hiện số vaccine này đã được đưa về các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa có công điện về việc quán triệt công tác xét nghiệm.
Và một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín khi thực hiện giãn cách xã hội.
Và tăng cường giãn cách xã hội.
Theo đó, Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Các tỉnh thành phố tiếp tục thực hiện các nội dung khẩn trương tổ chức triển khai.
Các chỉ đạo kết luận của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại công điện số 1409 và phổ biến đến tất cả các quận huyện xã phường thị trấn.
Tập trung thực hiện tại các địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Và thường xuyên kiểm tra giám sát để phát hiện sớm, kịp thời chấn chỉnh các hạn chế vướng mắc còn tồn tại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của các tỉnh thành phố trên cơ sở kết quả thực hiện.
Quyết định việc nới lỏng giãn cách xã hội theo nguyên tắc thực hiện có lộ trình.
Và hạ dần cấp độ nguy cơ từng bước và chắc chắn.
Tại các địa bàn nguy cơ vùng vàng và bình thường mới vùng xanh.
Thực hiện việc xét nghiệm với các nhóm nguy cơ, các địa điểm nguy cơ.
Để kịp thời điều chỉnh phù hợp với các biện pháp phòng chống dịch.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 19 tháng 9.
Đến 6 giờ ngày 20 tháng 9, thành phố ghi nhận thêm 3 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2 ca tại khu cách ly ở quận Đống Đa và 1 ca tại cộng đồng tại quận Hoàng Mai.
Theo đó, Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết.
Dự kiến sau 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng.
Mà nơi nào nguy cơ rất cao có ca f sẽ trở thành điểm đỏ khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa và cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.

vào tối mười chín tháng chín ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh phú yên
Đã ban hành văn bản về việc tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể tiếp tục áp dụng nguyên tắc chỉ thị số 16 đối với xã An Chấn, huyện Tuy An, xã Hòa Mỹ Tây, huyện Tây Hòa.
Áp dụng nguyên tắc chỉ thị số 15 đối với huyện Phú Hòa, thị xã Sông Cầu, thị xã Đông Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Và các xã thị trấn còn lại của huyện Tuy An và huyện Tây Hòa.
Đồng thời áp dụng nguyên tắc chỉ thị số 19 đối với các huyện Sơn Hòa, Sông Hinh, Đồng Xuân.
Chủ tịch ubnd tỉnh Phú Yên Trần Hữu Thế yêu cầu các địa phương áp dụng các biện pháp nới lỏng.
Phải được thực hiện từng bước, đi đôi với tăng cường kiểm soát tốt tình hình trên địa bàn.
Tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Các địa phương đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân nâng cao ý thức chấp hành phòng chống dịch.
Nhất là hạn chế tập trung đông người, tuân thủ nguyên tắc 5K, vaccine, công nghệ.
Nhanh chóng ổn định tình hình, sớm trở về trạng thái bình thường mới.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Phú Yên, từ ngày 23 tháng 6 đến nay.
Toàn tỉnh ghi nhận 2 944 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong đó 2.681 người đã được điều trị khỏi covid mười chín.
thưa quý vị tại thành phố đà nẵng cho đến thời điểm ngày mười chín tháng chín

Trên 56 xã phường không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng sau mười 4 ngày.
Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn là hai quận xanh đầu tiên của thành phố.
Phường thuộc hai quận này cũng đang dốc toàn lực để giữ vững vùng xanh.
Và chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí mở cửa trở lại các hoạt động trong giai đoạn mới.
Từng là tâm dịch Covid-19, hiện nay quận Sơn Trà đã phủ xanh trên địa bàn 7 phường.
Địa phương này cũng đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều biện pháp.
Để bảo vệ vùng xanh khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm.
Trong đó việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cũng là điều kiện tiên quyết.
Giữ vững vùng xanh lâu dài và hướng đến chuẩn bị đầy đủ các điều kiện mở cửa một số hoạt động. Thành phố coi như là phân bổ vaccine về thì chúng tôi tổ chức tiêm theo kế hoạch và tiêm ngay. Và đến giờ phút trừ thì quận chúng tôi đã thiết lập được là 5 điểm tiêm vaccine.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine đến toàn dân, vùng xanh trên địa bàn.
Còn được bảo vệ chặt chẽ bởi các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào phường.
Và từng khu dân cư, tổ dân phố.
Kiểm soát chặt người ra vào sẽ góp phần ngăn chặn nguồn lây bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào.
Còn tại quận Ngũ Hành Sơn, công tác phòng dịch cũng được siết chặt.
Bên trong vùng xanh, hàng quán được mở cửa phục vụ mang về.
Một số hoạt động thiết yếu khác cũng được nới lỏng.
Tuy nhiên, mọi hoạt động đều được giám sát, nhắc nhở và chấn chỉnh.
Để người dân, chủ cơ sở kinh doanh thực hiện đúng quy định.
Bảo đảm công tác phòng chống covid.
Những trường hợp mà ví dụ như họ mua những cái thuốc chi mà không phải thuốc sốt.
Thì mình được bán nhưng mà phải đảm bảo khoảng cách 2 mét.
Đeo khẩu trang theo quy định.
Những trường hợp mà nếu mà họ mà khai báo.
Mà họ ở từ vùng khác tới họ mua.
Thì cái trường hợp đó là chị không cương quyết không bán cho họ.
Và chị liên hệ với cơ quan chức năng.
Người dân lạ tới mua thuốc mình phải hỏi họ ở đâu.
Và nếu không đúng thì vùng xanh của mình thì mình không bán.
Để liên cùng.

Và nhắc nhở người ta có biện pháp gì.
Gì cổm ho hoặc là cứ tự khai báo y tế tự địa phương.
Sự ý thức từ phía người dân sẽ góp phần bảo vệ thành quả.
Chống dịch hơn 70 ngày ròng rã của thành phố.
Trên cơ sở đánh giá kết quả, Đà Nẵng xây dựng ba phương án.
Nới lỏng trong giai đoạn tiếp theo.
Phương án 1 nới lỏng thêm một số hoạt động.
So với quyết định 2985 đang thực hiện.
Phương án 2 chỉ tạm dừng một số hoạt động.
Như từng áp dụng năm 2020 như karaoke, vũ trường, massage.
Phương án ba là sử dụng thẻ xanh, thẻ vàng, thẻ trắng.
Dựa trên dữ liệu vaccine cho những người đảm bảo điều kiện.
Đã có kháng thể tham gia các hoạt động cụ thể.
Dù áp dụng phương án nào thì tinh thần chống dịch.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Với thủ đoạn sử dụng xe làm từ thiện, xe cứu thương.
Xe đăng ký luồng xanh chở hàng hóa.
để chở thủ đoạn xe làm từ thiện
Người từ vùng dịch ở tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai về quê.
Trong những ngày gần đây, nhiều tài xế đã bị các chốt kiểm soát dịch bệnh liên ngành.
Tỉnh Kiên Giang bắt giữ và xử phạt vi phạm hành chính trên 100 triệu đồng.
Điển hình vào chiều qua ngày 19 tháng 9.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 07 tỉnh Kiên Giang.
Đã phát hiện tài xế Phùng Gia Huỳnh sinh năm 1991.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe ô tô 16 chỗ loại xe khách.
Có đăng ký luồng xanh chở thuê một người phụ nữ.
Từ huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về Kiên Giang.
Qua làm việc, tài xế Huỳnh thừa nhận làm tài xế lái xe thuê cho người khác.
Vào sáng ngày 20 tháng 9, chủ xe yêu cầu Huỳnh chở một người phụ nữ.
Từ huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về quê ở huyện An Minh, Kiên Giang.
Để tránh dịch với giá 6 triệu đồng.
Nếu chót lọt, Huỳnh được trả công 900 đồng.
Với hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Huỳnh bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng.
Bốn đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn.
Đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam phát hiện.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 18 tháng 9.
Tiến hành kiểm tra hành chính khách sạn ở tổ dân phố Nguyễn Hữu Tiến.
Phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng 305 có bốn thanh niên.
Gồm hai nam hai nữ.
Độ tuổi từ 21 đến 31 tuổi.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Nam và tỉnh Hậu Giang.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận một người trong nhóm.
Mua số ma túy trên với giá 4 triệu 500 ngàn đồng.
Để về cùng sử dụng.
Qua test nhanh, các đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Liên quan đến vụ án Trần Thị Phương Dung
Tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiếp tục.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Tôn Thất Huy Minh, 45 tuổi.
Trú tại quận Liên Triều cũng với hành vi tương tự.
Theo đó, Minh mua lại đất của Dung.
Với giá 4 tỷ và thỏa thuận.
Bán lại đất cho một người phụ nữ.
Với giá gần 5,8 tỷ đồng.
Nhận cọc 700 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của Dung có hồ sơ giấy tờ không hợp lệ.
Nhưng Minh vẫn giao bán.
Và yêu cầu người phụ nữ kia đưa giấy tờ tùy thân.
Để ra hồ sơ.
Sau đó Dung đưa cho Minh một bộ hồ sơ giao đất giả.
Vì quá tin tưởng nên bị hại.
Tiếp tục giao cho Minh số tiền hơn 2,9 tỷ đồng.
đầu năm hai nghìn mười chín
Do không ra sổ đỏ được.
Nên bị hại đã đòi lại tiền.
Và gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Để tố cáo Dung và Minh.
Tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Vừa xảy ra một vụ ẩu đả.
Giữa hai nhóm thanh niên trong lúc ngồi nhậu.
Hậu quả là một người bị đâm tử vong.
Sáng ngày 18 tháng 9.
Nhóm thanh niên gồm Trần Văn Dừa.
Trần Út Mười, Trần Văn Trong.
Cùng chú tại tỉnh Cà Mau.
Phan Thành Nhân, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Và một số người khác tổ chức ăn nhậu.
Tại nhà trọ Thùy Trang.
Thuộc ấp An Lợi, xã An Thủy, huyện Ba Chi.
Trong lúc uống rượu, các đối tượng đã xảy ra.
Mâu thuẫn cự cãi rồi đánh nhau.
Đối tượng Trong đã dùng cây kéo đâm nhiều nhát.
Vào người Nhân gây thương tích nặng.
Sau đó Nhân được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Và gây án xong trong đầu thú với lực lượng công an.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bắt giữ bốn đối tượng đánh chết một người đàn ông.
Cụ thể vào tối ngày 17 tháng 9.
Sau khi nhận tin báo của người dân.
Có một người đàn ông chết.
Tại đập tràn của hồ Echokap.
Ở xã Hòa Thắng.
Lực lượng công an đã khẩn trương.
Đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là ông Trần Đình Anh.
Tuổi, trú tại xã Ea Cơ Tua.
Sau gần 15 giờ tích cực điều tra.
Lực lượng công an đã bắt giữ bốn đối tượng.
Gây ra vụ án mạng trên là.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày 17 tháng 9.
Bốn đối tượng này đến khu vực đập tràn.
Của hồ Ia Cô Cắp để câu cá.
Và tại đây nhóm của ông Trần Đình Anh cùng.
Cũng đang ngồi ăn nhậu.
Và phát hiện nhóm của anh.
Có chửi mình nên bốn đối tượng trên.
Đã đấm đá nhiều vào.
Người ông Anh khiến nạn nhân tử vong.
Ngay tại chỗ.
Và qua khám nghiệm tử thi, nguyên nhân ông Anh.
Tử vong là do chấn thương.
Sườn, ngạt và dẫn đến.
suy hô hấp không hồi phục